Thưa quý vị, vào ngày hôm qua thì khu vực Bắc Bộ có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến trong khoảng từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Độ ẩm tương đối thấp nhất ngày phổ biến từ 55 đến 65%, khu vực Bắc và Trung Trung Bộ có nắng nóng cục bộ.
Dự báo trong ngày hôm nay và ngày mai thì khu vực Bắc Bộ và từ Thanh Hóa đến Phú Yên có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 35 đến 37 độ C, có nơi trên 37 độ C.
Độ ẩm tương đối thấp và thấp nhất trong ngày sẽ phổ biến từ 55 đến 65%. Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ sẽ là từ 12 đến 16 giờ.
Và khu vực Hà Nội thì hôm nay và ngày mai sẽ có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất là phổ biến từ 35 đến 37 độ C.
Nắng nóng ở khu vực Bắc Bộ có khả năng sẽ kéo dài đến ngày 28 tháng 7 và ở khu vực Thanh Hóa đến Phú Yên thì có thể kéo dài từ đến ngày 29 đến 30 tháng 7.
Do ảnh hưởng của nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Với độ ẩm trong không khí giảm thấp và gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn nên có nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ cao xảy ra cháy rừng ở khu vực Trung Bộ.
Ngoài ra thì nắng nóng còn có thể gây tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Quý vị cần cẩn trọng khi sử dụng nguồn điện, nguồn nhiệt và lưu ý thoa kem chống nắng, uống viên chống nắng nội sinh, trang bị đầy đủ đồ chống nắng khi ra ngoài cũng như là bổ sung đủ nước cho cơ thể.